Ít nhất 53 người đã thiệt mạng trong một vụ thảm sát ở cao nguyên Papua New Guinea.
Cụ thể, nhiều nam giới đã bị bắn chết trong một cuộc phục kích ở tỉnh Enga.
Trong bối cảnh xung đột giữa các bộ tộc đang leo thang nghiêm trọng trong khu vực.
Cảnh sát địa phương cho rằng đây là một trong những vụ thảm sát lớn nhất.
Ở vùng cao nguyên Papua New Guinea trong lịch sử.
Hiện giới chức nước này đang tiến hành điều tra nguyên nhân vụ việc.
Đồng thời kêu gọi toàn tỉnh Enga bình tĩnh trước sự việc này.